Cục Hàng không Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải kế hoạch triển khai các đường bay nội địa thường lệ trở lại.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam xin ý kiến gồm 10 đường bay giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Phú Quốc, Thừa Thiên Huế, Nghệ An và giữa Thanh Hóa, Khánh Hòa, Buôn Ma Thuột, Phú Quốc.
Đáng lưu ý, báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam cũng khẳng định các đường bay chỉ được mở sau khi có ý kiến đồng thuận của hai địa phương có cảng hàng không, sân bay liên quan đến đường bay.
Các đường bay sẽ tiếp tục được bổ sung khi có thêm ý kiến đồng ý của các địa phương khác.
Tần suất khai thác ban đầu sẽ không vượt quá số lượng đã xin ý kiến và nhận được sự đồng ý của các địa phương.
Tần suất khai thác sẽ được Cục Hàng không Việt Nam phân bổ cho các hãng hàng không Việt Nam đã đăng ký.
Hành khách là đối tượng không phải cách ly tập trung tại nơi đến theo quy định của Bộ Y tế.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đề xuất giai đoạn ban đầu dự kiến từ ngày 10 tháng 10 năm 2021.
Các giai đoạn tiếp theo triển khai theo quyết định số 1740 của Bộ Giao thông Vận tải.